Sáng nay 24 tháng 11, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam.
Đã rời thủ đô Hà Nội lên đường tới Hàn Quốc để tham dự hội nghị cấp cao.
Kỷ niệm 30 năm quan hệ đối thoại ASEAN Hàn Quốc, hội nghị cấp cao Mekong Hàn Quốc lần thứ nhất.
Và thăm chính thức Hàn Quốc từ ngày 24 đến ngày 28 tháng 11 theo lời mời của Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in.
Đón Thủ tướng tại sân bay có Thứ trưởng Ngoại giao Hàn Quốc, thị trưởng thành phố Busan.
Đại sứ Hàn Quốc tại Việt Nam Park No Wan, Đại sứ Việt Nam tại Hàn Quốc Nguyễn Vũ Tú và phu nhân.
Đại sứ Hàn Quốc tại ASEAN Kim Jong Chae cùng đông đảo cán bộ nhân viên Đại sứ quán Việt Nam.
Tại Hàn Quốc và cộng đồng người Việt Nam tại Hàn Quốc.
Tại Busan, Thủ tướng sẽ dự hội nghị cấp cao kỷ niệm 30 năm quan hệ đối thoại ASEAN Hàn Quốc.
Dự hội nghị cấp cao Mekong Hàn Quốc lần thứ nhất, hội nghị thượng đỉnh CEO ASEAN Hàn Quốc.
Hội nghị thượng đỉnh về khởi nghiệp ASEAN Hàn Quốc, tham quan triển lãm về đổi mới và sáng tạo.
Innovation Showcase 2019 và triển lãm hợp tác đa dạng sinh học giữa các nước Mekong và Hàn Quốc.
Dự kiến, Thủ tướng sẽ gặp thị trưởng thành phố Busan, nơi có rất nhiều người Việt Nam đang sinh sống và làm việc.